Ngày 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tuyên án phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Chí Phương.
Nguyên đại tá trưởng công an thành phố Thanh Hóa về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng công bố tại phiên tòa xét xử ngày 8 tháng 5, ông Nguyễn Chí Phương khi còn là trưởng công an thành phố Thanh Hóa.
Đã nhận 260 triệu của Đỗ Đức Hiếu để giúp người này chạy tội ăn cắp xe máy.
Vụ việc không thành, Hiếu đòi lại tiền nhưng ông Phương chỉ trả lại 150 triệu.
Sau khi bị kết án 9 tháng cải tạo không giam giữ, Hiếu làm đơn tố cáo ông Phương.
Ngày 25 tháng 1 năm 2019, ông Phương bị tước danh hiệu Công an Nhân dân.
Căn cứ theo Bộ luật Hình sự, xét thấy bị cáo Nguyễn Tri Phương có nhiều tình tiết giảm nhẹ như sức khỏe không tốt.
Trong hơn 40 năm công tác đã đạt nhiều thành tích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Nguyễn Chí Phương 24 tháng tù giam.